Trong 4 ngày từ mùng 10 đến 14 tháng 2, các đơn vị chức năng của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng một số doanh nghiệp Việt Nam đã làm việc với đoàn chuyên gia nghiên cứu vaccine dịch tả lợn châu Phi của Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ.
Trong thời gian làm việc, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề nghị với phía Hoa Kỳ.
Chuyển giao giống virus đã nghiên cứu thành công để tổ chức nghiên cứu sản xuất vaccine dịch tả lợn châu Phi tại Việt Nam.
Việt Nam cũng đã gửi cho Hoa Kỳ 20 mẫu virus dịch tả lợn châu Phi phân lập tại 17 tỉnh của Việt Nam.
Để nghiên cứu phát triển vaccine dịch tả lợn châu Phi.
Bộ cũng đề nghị Hoa Kỳ xem xét hỗ trợ cán bộ kỹ thuật của Việt Nam sang Hoa Kỳ.
Hoặc chuyên gia Hoa Kỳ sang Việt Nam để cùng triển khai nghiên cứu sản xuất vaccine dịch tả lợn châu Phi.
Sử dụng hai chủng virus của Hoa Kỳ và của Việt Nam, hỗ trợ xây dựng quy trình đánh giá chất lượng vaccine.
Để Việt Nam ban hành tiêu chuẩn kiểm nghiệm vaccine sau khi nghiên cứu thành công.